Đã bị hỏng máy chính, nước tràn vào khoang. Cán bộ chiến sĩ tàu cảnh sát biển 8003 đã hỗ trợ hút khô khoang máy, kiểm tra sự cố máy móc, đồng thời tiến hành làm dây lai kéo tàu cá bị nạn về đảo Bạch Long Vĩ. Đến 6 giờ 30 phút ngày 16 tháng 11, tàu cảnh sát biển 8003 đã lai kéo tàu cá ND 92647 TS về đến khu vực đảo Bạch Long Vĩ và tiến hành bàn giao người và phương tiện cho các cơ quan chức năng.
Trước tình hình này, tỉnh đã và đang triển khai quyết liệt nhiều giải pháp phòng chống nhằm ngăn ngừa sự lây lan của virus nguy hiểm này.
Ngay sau khi ghi nhận ca bệnh đầu tiên nhiễm virus Zika trên địa bàn.
Ngành y tế địa phương đã tổ chức khoanh vùng khu vực người bệnh sinh sống, tổ chức phun xịt và bắt muỗi.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh trên cả nước.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã và đang triển khai quyết liệt nhiều giải pháp phòng chống nhằm ngăn ngừa sự lây lan của virus nguy hiểm này.
Người ta khám ngoại trú và người ta được là chỉ định ngoại trú.
Trong thời gian mà khám ngoại trú người ta ở lại thành phố Hồ Chí Minh 2 ngày.
Tức là 2 ngày. Sau đó người ta có tái khám tại bệnh viện Nhiệt đới.
Và khi mà bệnh viện Nhiệt đới chuyển cái mẫu xét nghiệm qua Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì có cái thông báo về cái dương tính đối với cái virus Zika.
Trung tâm Y tế dự phòng tỉnh cũng tổ chức các hoạt động tuyên truyền và phòng chống dịch trong bán kính 250 m.
Quanh khu vực nhà người bệnh với số lượng khoảng 350 hộ dân.
Đồng thời, hơn 30 người nước ngoài đang sinh sống trong khu vực bán kính cũng đã được theo dõi.
Trung tâm Y tế dự phòng tỉnh đã phối hợp với Viện Pasteur Hồ Chí Minh.
Chúng tôi theo dõi thì phát hiện được một số cái trường hợp có liên quan tới cái sốt rồi phát ban và đã lấy mẫu và xét nghiệm.
Thì bây giờ cũng đang chờ kết quả xét nghiệm.
Đồng thời chúng tôi hút cái muỗi ở cái khu vực mà có dịch để về xét nghiệm tìm cái virus Zika có nằm ở trong muỗi hay không.
Và cái nữa là theo dõi tất cả các cái trường hợp mà thai phụ trong khu vực có dịch để làm cái tư vấn về sức khỏe.
Và chăm sóc cái liên quan tới vấn đề sức khỏe sinh sản theo cái quy định của cái chương trình mà chăm sóc sức khỏe sinh sản của Bộ Y tế.
Mà hướng dẫn đối với những cái thai phụ mà trong vùng dịch.
Hiện ngành y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã xây dựng chi tiết kế hoạch sẵn sàng đối phó khi dịch bùng phát trên diện rộng.
Các bệnh viện tuyến tỉnh và các trung tâm y tế tuyến huyện đều đã có phương án tiếp nhận, cấp cứu, điều trị người bệnh theo từng cấp độ dịch.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng đã thành lập tổ công tác liên ngành bao gồm Sở Y tế, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cùng một số sở ngành liên quan nhằm giám sát chặt chẽ sức khỏe của du khách tại các điểm du lịch có đông du khách.
Như các bãi tắm tại thành phố Vũng Tàu, khu vực Long Hải, Hồ Tràm, Hồ Cốc, các chuyến bay đến và rời Côn Đảo cũng như các cảng biển.
Chuyển sang một số thông tin về nông nghiệp. Thưa quý vị, như thường lệ tháng 11 hàng năm, thời điểm bắt đầu bước vào mùa khô.
Cũng là dịp người dân Kon Tum bước vào vụ thu hoạch sắn. Nhưng chưa năm nào sắn rớt giá như năm nay, nên người dân không mấy mặn mà với công việc thu hoạch.
Tại vùng trọng điểm trồng sắn ở thôn Bình Giang, xã Sa Bình, huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum, nơi cách nhà máy tinh bột sắn Sa Bình khoảng hơn 1 km.
Sắn được nhà máy thu mua với giá 14.300.000 đồng một tấn sắn củ tươi, loại cao nhất tức đạt 30% chữ bột so với năm ngoái, giá sắn giảm 40%. Nhiều nông dân trồng sắn ở đây cho biết, thực tế.
Sắn của nông dân chỉ đạt ở mức 25 27% độ bột nên giá bán chỉ đạt ở mức hơn 1.200 đồng một kg.
Không chỉ giá thấp, năm nay do nắng hạn nên sản lượng sắn giảm, khi đắt thì dễ bán, khi sắn ế người nông dân phải chịu thiệt đơn thiệt kép vì bị ép đủ đường.
Mà như cái giá cả nó mì nó bập bênh như vậy, nhưng buộc người dân là phải nhổ để thu hoạch lên mà đi trồng cho cái vụ khác.
Mà coi như là tính ra như vậy là nó không đạt, như vậy thì người ta phải tìm một cái phương châm là như đi hái cà phê, rồi đi làm những cái công việc khác để cho nó có thêm cái thu nhập chứ.
Tính ra cái mì năm nay thì thực tế ra nói là không đủ cái tiền mà để mà chu cấp cho gia đình.
Với đặc tính là cây dễ trồng, ít tốn công sức và chi phí đầu tư thấp.
Nên cây sắn là cây trồng chủ yếu của các hộ nông dân ở Con Tum.
Nếu giá sắn xuống thấp như hiện nay thì nhiều hộ gia đình nông dân ở Con Tum sẽ gặp khó khăn.
Trước tình hình trên thì đối với địa phương khuyến cáo bà con nhân dân là tập trung thu hoạch toàn bộ cái diện tích mì của vùng bán ngập của lòng hồ thủy điện Gia Ly và Ba Rong.
Còn đối với tất cả các diện tích mì sắn ở nương rẫy thì là chưa thể thu hoạch được, thì cũng chờ cái giá nó lên.
Và cũng trong thời gian này, địa phương cũng tổ chức vận động nhân dân là liên hệ với các địa bàn có cái diện tích cây cà phê đó tham gia hái cà phê để mà tăng cái thu nhập, cải thiện đời sống.
Tỉnh Con Tum hiện có trên 50.000 hectare sắn, vượt hơn 10.000 hectare so với kế hoạch đề ra.
Lãnh đạo tỉnh và các ngành chức năng của Kon Tum khuyến cáo người dân không trồng thêm diện tích cây sắn mà đi vào thâm canh tăng năng suất cây trồng.
Tuy nhiên, trong đợt nắng hạn vừa qua, trên một số diện tích cây trồng như lúa, cà phê thiếu nước bị chết.
Người dân đã chuyển sang trồng sắn nên diện tích đang ngày càng tăng.
Còn tại Bình Phước, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đến thăm và làm việc với tỉnh về việc phát triển điều bền vững và nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Với đặc thù của tỉnh thuần nông, Bình Phước hiện có hơn 80% số dân sống ở nông thôn.
Thời gian qua, sản xuất nông nghiệp có nhiều thuận lợi cho người dân đã biết áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Nên năng suất sản lượng các loại cây trồng nâng lên, đời sống của nhân dân ngày càng được cải thiện.
Toàn tỉnh Bình Phước hiện có 1.000 trang trại, gần 1.300 tổ hợp tác và 86 hợp tác xã nông lâm nghiệp.
Theo kế hoạch, năm 2016, ngành nông nghiệp Bình Phước phấn đấu đạt tổng giá trị sản xuất tăng 5% so với năm 2015.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhấn mạnh.
Để phát triển một nền nông nghiệp hiệu quả, hướng vào hội nhập, ngành công nghiệp tỉnh Bình Phước cần phải tăng cường việc chuyển giao khoa học công nghệ.
Ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất cho nhân dân.
Bên cạnh đó cần phải cải thiện hệ thống phân phối nông sản và thông tin thị trường, quy hoạch vùng nguyên liệu.
Hình thành các vùng sản xuất hàng hóa tập trung để cung cấp sản phẩm nông nghiệp sạch cho khu vực và xuất khẩu.
Thực hiện đầu tư thâm canh, ứng dụng các giống mới và quy trình sản xuất tiên tiến nhằm tạo ra diện mạo mới cho ngành nông nghiệp tỉnh Bình Phước.
Việt Nam là một trong 10 quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của biến đổi khí hậu, trong đó nông nghiệp là lĩnh vực chịu ảnh hưởng nhiều nhất.
Vì vậy, vấn đề thực hiện tái cơ cấu nông nghiệp thích ứng với biến đổi khí hậu đang được đặt ra cấp thiết và cấp bách.
Việt Nam là một trong ba nước dễ bị tổn thương nhất trên thế giới.
Bởi các tác động của biến đổi khí hậu và nước biển dâng.
Từ cuối năm 2014 đến năm 2016, Enino đã tác động cực đoan lên 18 tỉnh thành phố khu vực Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Đồng bằng sông Cửu Long.
Gây hạn hán, mặn xâm nhập trên diện rộng, gây thiệt hại hàng trăm nghìn hecta lúa. Ước tính thiệt hại về kinh tế lên tới 15.000 tỷ đồng.
Vì vậy tại nhiều hội nghị, hội thảo, vấn đề tái cơ cấu nông nghiệp thích ứng với biến đổi khí hậu đã được ngành nông nghiệp đưa ra.
Theo đó, nhiều ý kiến cho rằng cần phải có quy hoạch tổng thể loại từng ngành hàng lĩnh vực dựa trên những đặc thù của các địa phương.
Sao cho hạn chế đến mức thấp nhất tác động của biến đổi khí hậu đến sản xuất nông nghiệp, đặc biệt là hai lĩnh vực chủ lực của ngành là trồng trọt và chăn nuôi.
Trong cái đề án tái cơ cấu ngành thủy lợi của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Thì đã xác định là tưới tiên tiến tiết kiệm nước là một giải pháp quan trọng cần được nhân rộng và áp dụng.
Đặc biệt là đối với tất cả những cái vùng khô hạn trong cả nước và những cái vùng đất dốc.
Mà cái việc xây dựng các cái hệ thống công trình thủy lợi là vô cùng khó khăn.
Và cái việc phát triển công nghệ tưới tiên tiến tiết kiệm nước là đã được Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn xác định.
Mục tiêu là đến 2020 là sẽ có khoảng 500.000 hecta là được áp dụng công nghệ tưới tiên tiến tiết kiệm nước này.
Thay đổi cơ cấu giống, thay đổi cơ cấu mùa vụ để làm thế nào thích ứng tốt.
Hơn một số cái vùng ven biển ấy thì chúng ta có thể chuyển đổi cơ cấu sản xuất.
Ví dụ như là từ tập trung vào sản xuất lúa thì có thể chuyển đổi sang tôm lúa hoặc là cho nuôi trồng thủy sản.
Bởi vì cái vùng đấy thì nó bị xâm mặn thì chúng ta có thể là rất là khó cho cái việc tiếp tục duy trì cái sản xuất lúa.
Trong giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2020, Việt Nam sẽ cần nguồn kinh phí hơn 25.000 tỷ đồng.
Để khắc phục những thiệt hại do Enino gây ra.
Riêng trong năm nay cần 3.734 tỷ đồng để hỗ trợ giống.
Khôi phục sản xuất, nâng cấp công trình phòng chống hạn mặn.
Vì vậy, tổ chức lại sản xuất nông nghiệp với việc chuyển dịch các cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Phù hợp với thích ứng biến đổi khí hậu sẽ giúp giảm thiểu được thiệt hại và phát triển nông nghiệp bền vững.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã đi thăm.
Và tặng quà cho 28 cán bộ giáo viên tiêu biểu qua các thời kỳ.
Đây là sự ghi nhận những công lao đóng góp của các thế hệ thầy giáo cô giáo đối với sự nghiệp trồng người.
Đoàn đã đến thăm và tặng quà cho Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Văn Năng.
Nguyên hiệu trưởng Trường Đại học Kinh tế Tp hcm.
Người đã có nhiều đóng góp đối với sự phát triển của trường Đại học Kinh tế.
Từ sau giải phóng miền Nam thống nhất đất nước đến nay.
Lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh mong muốn với uy tín và sự am hiểu rộng về ngành kế toán tài chính ngân hàng.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Văn Năng sẽ tiếp tục có những cống hiến cho ngành giáo dục của thành phố.
Để đào tạo những nhà kinh tế, doanh nghiệp và những nhà nghiên cứu hoạch định các chính sách giỏi.
Để đưa nền kinh tế của đất nước và thành phố ngày càng phát triển.
Cũng nhân dịp này, tỉnh Hưng Yên đã tổ chức hội nghị tôn vinh 64 nhà giáo tiêu biểu.
Có thành tích xuất sắc trong công tác giảng dạy, nghiên cứu khoa học và quản lý giáo dục của tỉnh.
Hội nghị thể hiện tinh thần quyết tâm đổi mới toàn diện của ngành giáo dục tỉnh Hưng Yên.
Để đáp ứng nhu cầu hội nhập quốc tế, coi trọng kết quả đầu ra của ngành.
Đánh giá khách quan, trung thực, không chạy theo thành tích.
Tiếp tục đổi mới cách thức tổ chức dạy học, kiểm tra, đánh giá nhằm phát huy tối đa năng lực tự học.
Khơi dậy tư duy sáng tạo của học sinh trong học tập và thực hành.
Quan tâm đến việc dạy và học ngoại ngữ và việc giáo dục đạo đức, nhân cách, tư tưởng cho học sinh.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc hối thúc Tổng thống đắc cử Mỹ ủng hộ Hiệp định Paris.
Nga tấn công các mục tiêu khủng bố tại Syria.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon bày tỏ hy vọng Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump.
Sẽ ủng hộ việc thực thi Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu.
Và từ bỏ kế hoạch rút khỏi thỏa thuận này, điều mà ông Trump từng tuyên bố trong chiến dịch tranh cử.
Phát biểu với báo giới.
Trước thềm phiên họp cấp cao của hội nghị lần thứ 22 các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc.
Về biến đổi khí hậu COP 22 tại thành phố Marrakech của Maroc.
Tổng thư ký Ban Ki-moon bày tỏ lạc quan rằng ông Trump sẽ lắng nghe.
Và thấu hiểu mức độ nghiêm trọng và tính cấp bách trong việc giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu.
Ông tin tưởng trên cương vị là Tổng thống Mỹ.
Vị doanh nhân 70 tuổi này sẽ từ bỏ kế hoạch rút khỏi Hiệp định Paris như đã tuyên bố trong chiến dịch tranh cử.
Và sẽ có quyết định sáng suốt và đúng đắn.
Chúng ta cần thay đổi điều mà chúng ta đang làm đối với trái đất.
Nhằm hướng tới sự bền vững về môi trường cho những thế hệ sau.
Tôi hy vọng sẽ có một cuộc gặp riêng với ông Donald Trump.
Và thảo luận về những vấn đề quan tâm chung, trong đó bao gồm cả biến đổi khí hậu.
Bên cạnh đó, ông Ban Ki-moon cũng cho hay với kinh nghiệm trên thương trường.
Tổng thống đắc cử Trump sẽ nhận thấy rằng các doanh nghiệp hiện nay.
Đã nhận thức rõ thực trạng và nỗ lực sử dụng các nhiên liệu xanh thay vì nhiên liệu hóa thạch. Tổng thư ký Liên.
Nhấn mạnh mọi quốc gia đều không thể miễn trừ trước các tác động của tình trạng biến đổi khí hậu.
Hạ viện Mỹ hôm qua đã thông qua nhiều dự luật gia hạn.
Các biện pháp trừng phạt Iran thêm 10 năm và áp đặt các lệnh trừng phạt mới nhằm vào Syri.
Qua đó nhấn mạnh quyết tâm giữ một vai trò mạnh mẽ trong chính sách đối với khu vực Trung Đông.
Dù người đứng đầu Nhà Trắng là ai.
Với tỷ lệ 419 phiếu ủng hộ, một phiếu phản đối.
Các hạ nghị sĩ Mỹ đã nhất trí gia hạn thêm 10 năm đối với đạo luật trừng phạt Iran.
ISA được thông qua lần đầu năm 1996 để trừng phạt các đối tượng đầu tư vào ngành công nghiệp năng lượng của Iran.
Và răn đe việc nước Cộng hòa Hồi giáo này theo đuổi tham vọng hạt nhân.
ESA sẽ hết hạn vào cuối năm nay nếu không được gia hạn.
Dự luật gia hạn ISA thêm 10 năm cần được Thượng viện Mỹ thông qua và Tổng thống Barack Obama ký ban hành luật.
Hạ viện Mỹ cũng biểu quyết thông qua dự luật trừng phạt chính quyền Syri.
Và các bên liên quan với các cáo buộc phạm tội ác chiến tranh và chống lại loài người.
Toàn bộ các nghị sĩ Đảng Cộng hòa cùng khoảng 2 phần 3 số nghị sĩ Dân Chủ đều phản đối thỏa thuận hạt nhân.
Mà các cường quốc đạt được với Iran, trong khi ông Trump cũng chỉ trích mạnh mẽ thỏa thuận này.
Một chính trị gia cấp cao trong Đảng Liên minh Dân chủ Cơ đốc giáo của Thủ tướng Đức Angela Merkel cho biết.
Bà Merkel sẽ ra tranh cử nhiệm kỳ thủ tướng thứ tư trong cuộc bầu cử năm sau.
Phát biểu trên một chương trình của kênh truyền hình CNN.
Bà sẽ tranh cử và hành động như một nhà lãnh đạo có trách nhiệm.
Các đồng minh của Thủ tướng Merkel đã dự đoán bà sẽ tham gia cuộc bầu cử quốc gia vào mùa thu năm 2019.
Bất chấp tỷ lệ ủng hộ sụt giảm.
Thủ tướng Canada Justin Trudeau đã tới Cuba, bắt đầu chuyến thăm chính thức đảo quốc Caribe này.
Nhằm thúc đẩy quan hệ song phương.
Đây là chuyến thăm Cuba đầu tiên của một thủ tướng Canada.
Trong gần 2 thập kỷ qua.
Sau khi đặt chân xuống sân bay La Havana.
Thủ tướng Canada Trudeau đã tới quảng trường Cách mạng và đặt vòng hoa.
Trong thời gian ở thăm, Thủ tướng Canada dự kiến sẽ gặp Chủ tịch Cuba Raúl Castro.
Là cửa ngõ chính trị và ngoại giao ở châu Mỹ, Cuba được coi là điểm dừng cần thiết.
Và mang tính biểu tượng trong chuyến thăm ba nước châu Mỹ kéo dài một tuần.
Của Thủ tướng Canada Trudeau gồm cả Argentina và Peru.
Mục đích chuyến thăm châu Mỹ nhằm thúc đẩy thương mại, đầu tư và sự can dự.
Của Canada trong khu vực.
Trong 3 năm qua, Canada đóng vai trò trung gian giúp Mỹ và Cuba khôi phục quan hệ song phương.
Sau 50 năm đứt quãng.
Quân đội Nga đã bắt đầu chiến dịch tấn công quy mô vào các mục tiêu khủng bố tại Syri.
Tuyên bố này được đưa ra trong cuộc họp với đại diện Bộ Quốc phòng.
Do Tổng thống Vladimir Putin chủ trì tại Sochi.
Phát biểu tại cuộc họp, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cho biết.
Chiến dịch được bắt đầu từ 10 giờ 30 phút sáng 15 tháng 11 giờ.
Moscow, tức 14 giờ 30 giờ Hà Nội.
Các lực lượng vũ trang Nga đã tấn công ồ ạt một loạt mục tiêu của tổ chức Nhà nước Hồi giáo tự xưng.
Và nhóm Jihad al-Nusra tại hai tỉnh Idlib và Homs.
Ngoài ra, lần đầu tiên trong lịch sử hải quân, tàu sân bay Đô đốc Kuznetsov.
Đang ở khu vực Địa Trung Hải cũng tham gia chiến dịch khi cho các máy bay Su-33 xuất kích.
Ông Shoigu cũng cho biết quân đội Nga đã nghiên cứu kỹ các mục tiêu tấn công.
Và những cứ điểm này đều là các kho đạn, trung tâm huấn luyện.
Nhà máy chế tạo vũ khí của những nhóm khủng bố tại Syri.
Tại cuộc họp, Tổng thống Nga Putin cũng chỉ thị điều không quân yểm trợ cho các lực lượng vũ trang Nga tại Syria.
Đồng thời yêu cầu Bộ trưởng Quốc phòng và Bộ Tổng tham mưu thực hiện các biện pháp tổng thể.
Để bảo vệ vững chắc căn cứ tại Tartus, Hmeimim cả từ trên không lẫn từ biển.
Bộ Y tế Philippines thông báo nước này đã ghi nhận thêm 10 trường hợp nhiễm mới virus Zika.
Trong những ngày gần đây, nâng tổng số ca nhiễm lên 33 trường hợp.
Thông báo của Bộ Y tế Philippines nêu rõ các trường hợp nhiễm virus Zika đã được phát hiện.
Tại một số tỉnh miền Trung cùng nhiều thành phố lớn, trong đó có cả những thành phố thu hút nhiều khách du lịch.
Như thủ đô Manila và Cebu.
Thông báo cũng khuyến cáo người dân tuân thủ chiến dịch nhằm chống lại sự lây lan của virus.
Được phát hiện lần đầu tiên.
Tại châu Phi, virus Zika sau đó lan sang châu Á và khu vực Mỹ Latin, gây ra đợt bùng phát dịch mạnh nhất từ trước tới nay.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, virus Zika đã lây truyền tới 73 quốc gia và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.
Trong đó nơi bùng phát nghiêm trọng nhất là Nam Mỹ.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân.